Tuy không phải là tâm điểm của cơn bão số 12, nhưng thành phố Đà Nẵng, nơi tổ chức tuần lễ cấp cao APEC 2000.
Vẫn chịu ảnh hưởng nặng do mưa lớn kéo dài.
Nhiều công trình cổng chào, áp phích quảng cáo cho tuần lễ cấp cao APEC và cây xanh trên đường phố bị gãy đổ.
Thiệt hại hầu hết xảy ra tại quận Sơn Trà và Ngũ Hành Sơn là hai địa phương có các sự kiện lớn APEC 2017 diễn ra.
Ngay từ sáng mùng 4 tháng 11, trong lúc mưa bão vẫn đang hoành hành dữ dội.
Các lực lượng chức năng thành phố Đà Nẵng đã tiếp cận hiện trường, khắc phục xử lý những thiệt hại do bão gây ra.
Chỉnh trang các tuyến đường nội thành, quyết tâm bảo đảm yêu cầu phục vụ tuần lễ cấp cao APEC.
Ngày 5 tháng 11, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng đã chủ trì cuộc họp khẩn cấp với các ngành chức năng thành phố.
Để phân công nhiệm vụ, triển khai các hoạt động khắc phục hậu quả cơn bão số 12 với tinh thần khẩn trương, tích cực và an toàn.
Chậm nhất trong đêm năm tháng 11, công tác vệ sinh đường phố, dựng lại các pano, cổng trào và việc thông suốt các tuyến điện.
Phải được hoàn thành, sẵn sàng cho tuần lễ APEC chính thức diễn ra vào ngày mai, mùng 6 tháng 11 năm 2017.